Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Phước đã lập biên bản vi phạm hành chính, đồng thời thành lập hội đồng tiêu hủy 900 lít bia hơi không rõ nguồn gốc xuất xứ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, đoàn kiểm tra đã phát hiện xe tải đang đậu trên đường Lê Duẩn, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, chở một lượng lớn bia hơi.
Qua kiểm tra, trên xe có 900 lít bia hơi được đựng trong 8 bom loại 100 lít và hai bom loại 50 lít.
Số bia hơi trên do ông Nguyễn Thống Nhất, ngụ phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, vận chuyển bằng xe ô tô thùng kín về tiêu thụ tại khu vực thành phố Đồng Xoài.
Tại thời điểm lập biên bản thì chủ xe đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh được nguồn gốc cũng như xuất xứ của số lượng bia nói trên.